Dù dịch tả lợn châu Phi về cơ bản đã được khống chế, nhưng đến nay giá mặt hàng thịt lợn ngoài thị trường vẫn ở mức cao.
Những nỗ lực giảm giá thịt lợn từ chính phủ và Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn dường như vẫn chưa tác động nhiều đến mức giá của mặt hàng này.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tính đến ngày 10 tháng 3, tổng đàn lợn cả nước bằng gần 74% so với tổng đàn trước khi có dịch.
Dự báo nguồn cung thịt lợn năm 2020 khoảng 4 triệu tấn, bảo đảm đáp ứng nhu cầu trong nước.
Từ đầu năm đến ngày 15 tháng 3, thịt lợn và sản phẩm thịt lợn nhập khẩu hơn 25.291 tấn, tăng 205% so với cùng kỳ năm ngoái.
Hiện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vẫn tiếp tục phối hợp với các cơ quan liên quan, thúc đẩy tăng nhập khẩu thịt lợn từ Hoa Kỳ, Brazil, Đức, Nga và Úc.
Như vậy, hiện nguồn cung trong nước không thiếu, nhưng giá thịt lợn vẫn cao bất thường.
Bình quân giá lợn hơi 80 đồng một kg nhưng ra đến thị trường gấp 1,7 lần.
Đại diện Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Tổng cục Thống kê đều nhất trí cần thiết phải đề xuất đưa thịt lợn vào diện bình ổn giá.